Cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Rạch Giá, tỉnh Kiên Giang đang tạm giữ hình sự Huỳnh Phước Minh.
Sinh năm 1994, trú tại phường Vĩnh Hiệp, thành phố Rạch Giá về hành vi tàng trữ trái phép chất ma túy.
Trước đó vào tối ngày 24 tháng 3, đội cảnh sát điều tra về ma túy công an thành phố Rạch Giá phối hợp với công an phường Vĩnh Lạc.
Đã tiến hành bắt quả tang Huỳnh Phước Minh đang tàng trữ trái phép chất ma túy tại một phòng trọ trên đường Nguyễn Trung Trực, phường Vĩnh Lạc.
Tăng vật thu giữ gồm một bịch ma túy đá, một khẩu súng và 6 viên đạn bằng kim loại.
Tại cơ quan công an, Minh thừa nhận bản thân có hai tiền án về tội mua bán và tàng trữ trái phép chất ma túy, vừa mới ra tù.
Bịch ma túy đá mà công an bắt giữ là do Minh mua của một người đàn ông với giá 1.500.000 đồng về để sử dụng.
Còn khẩu súng và 6 viên đạn là của người đàn ông bán ma túy gửi cho Minh cất giữ.
Hiện vụ việc đang được cơ quan chức năng tiếp tục điều tra làm rõ.